Theo nhiều những cái nhận định nữa thì các bậc cha mẹ còn cho rằng là nếu như con bị rối loạn tiêu hóa một đợt xong gầy sút cân thì ngay khi quay trở lại phải bổ sung chất đạm rồi nói chung là các dưỡng chất cho con thật là nhiều để mà sớm hồi phục lại được cái sức khỏe ban đầu.
Từ góc nhìn của tiến sĩ Phan Bích Nga thì chị thấy rằng là các bậc cha mẹ nên làm như thế nào thì nó sẽ tốt nhất cho con?
Thường là sau một cái đợt ốm ấy thì chúng ta thấy là khi mà trẻ nó đã khỏe lại thì thường có một cái giai đoạn người ta gọi là giai đoạn phục hồi hay là ăn giả bữa đấy, thì thực ra đấy là một cái giai đoạn rất là tốt để mà có thể là tăng cường dinh dưỡng hơn nữa.
Vì chúng ta biết là nếu mà giai đoạn trước đấy mà trẻ nó ốm, nó không ăn uống được hoặc nó rối loạn tiêu hóa, nó không tiêu hóa được thì trẻ nó thiếu dinh dưỡng nhiều.
Và bây giờ để mà đuổi kịp được trẻ bình thường thì rõ ràng là trẻ không chỉ ăn cái lượng như là trẻ bình thường mà rõ ràng là phải nhiều hơn một chút như vậy thì là mới về được bình thường, mới về đạt được cái chuẩn tăng trưởng bình thường của trẻ.
Cho nên là khi mà trẻ đã khỏe mạnh và hợp tác cái chuyện là ăn và trẻ cũng tiêu hóa được tốt hơn thì rõ ràng là chúng ta rất nên tận dụng cái giai đoạn này để mà đưa được cái chế độ dinh dưỡng của trẻ, để đẩy tăng được cái chế độ dinh dưỡng của trẻ và tăng được cái tốc độ tăng trưởng của trẻ để mà đuổi kịp.
Đấy thì đối với cả những cái giai đoạn đấy thì chúng ta có thể ví dụ như là chúng ta có thể cố gắng chúng ta thêm bữa cho trẻ. Đấy, rồi mỗi một bữa ăn đấy thì chúng ta cũng tăng cường những cái thực phẩm mà không chỉ là tăng về cái lượng đâu, lượng thì nhiều khi cũng khó, nhưng mà chúng ta cần phải tăng về các cái động độ năng lượng cũng như là các cái chất dinh dưỡng, tức là chọn những cái thực phẩm quý và nhiều dinh dưỡng.
Thì đối với cả những thực phẩm quý ở đây thì chúng ta cũng cần phải lưu ý đối với cả những cái thực phẩm mà các cái loại đạm động vật mà dễ hấp thu.
Cho trẻ mà đây chúng ta phải kể đến đầu tiên là sữa rồi trứng, rồi thịt bò. Đấy thì đấy là những cái đạm động vật rất là tốt, bởi vì nó không, rồi cả những cái loại hải sản nữa, ví dụ như là tôm cá, nếu mà trẻ mà nó không bị dị ứng thì rất là tốt, vì không chỉ là cung cấp các cái đạm axit amin thiết yếu mà cơ thể trẻ không tự tổng hợp được, mà nó còn cung cấp cả những cái khoáng chất rất là quan trọng.
Đấy, gồm có canxi rồi gồm có kẽm nhá, rồi sắt vân vân.
Và cái giai đoạn này thì.
Cũng không nên là nhồi nhét trẻ.
Làm cho trẻ sợ ăn đâu.
Nhưng mà đấy, chúng ta tập trung như vậy.
Và chúng ta khuyến khích trẻ ăn.
Và đồng thời là nếu như mà cần thiết.
Tức là cảm thấy là.
Cái sự tiêu hóa của trẻ nó hơi kém.
Ví dụ như thế.
Thì chúng ta có thể là ví dụ vừa qua.
Một cái đợt uống kháng sinh trẻ nó bị.
Chắc chắn là trẻ sẽ bị rối loạn.
Cái hệ vi sinh đường ruột.
Mà lúc nãy là Phó Giáo sư Việt Hà.
Cũng đã phân tích rất là kỹ rồi.
Thì chúng ta cũng có thể bổ sung chung.
Các cái men vi sinh.
Và tất nhiên là tốt nhất là phối hợp.
Được những cái loại nào mà có nhiều chủng.
Đấy thì là nó cũng sẽ có tác dụng.
Nó hiệu quả hơn.
Ở trong những cái giai đoạn mà phục hồi.
Mà không cần thiết.
Phải có tính chất là quá đặc hiệu.
Thế còn nếu mà trẻ vừa rồi nó quá gầy.
Đấy, và ăn chế độ ăn đợt trước.
Đấy nó quá thiếu đạm.
Thì chúng ta cũng có thể bổ sung thêm.
Một số các cái men tiêu hóa.
Có lợi mà có thương hiệu đấy.
Và đã tồn tại nhiều năm ở trên thị trường.
Thì đấy cũng là những cái.
Gọi là những cái vũ khí thêm vào.
Để bổ sung cho trẻ để phát triển tốt hơn.
Xin được cảm ơn các chuyên gia.